Tại Hậu Giang, Ban chỉ đạo Trung ương chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang tổ chức hội thảo phát triển du lịch cộng đồng.
Theo bộ tiêu chí chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Thời gian qua, với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự chung tay của cộng đồng doanh nghiệp.
Và sự đồng thuận của người dân, du lịch của Hậu Giang nói riêng và khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Đã có những bước đi khá ổn định với việc khai thác hiệu quả những thế mạnh về điều kiện tự nhiên.
Địa hình, sản phẩm đặc trưng, mô hình du lịch cộng đồng đang được đặc biệt quan tâm, định hướng phát triển.
Tại hội thảo, những gợi ý đóng góp của các chuyên gia, các nhà khoa học sẽ góp phần nâng cao nhận thức.
Cho các cấp các ngành và các tầng lớp nhân dân, giúp cho du lịch cộng đồng sẽ có những bước đi phù hợp và phát triển bền vững.